Tại phường Vĩ, thành phố Huế, Ban Thường vụ Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh Thừa Thiên Huế phối hợp với các cơ quan.
Vừa tổ chức lễ khánh thành bia chiến công 11 cô gái sông Hương anh hùng.
Đây là công trình kỷ niệm 86 năm ngày thành lập Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
hai mươi tháng mười năm một nghìn chín trăm ba mươi hai mươi tháng mười năm hai nghìn hai mươi
và chào mừng đại hội đại biểu phụ nữ tỉnh thừa thiên huế lần thứ mười năm nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Nhắc đến Huế thời chống Mỹ, ai cũng nhớ đến chiến công lừng lẫy của 11 cô gái sông Hương anh hùng.
Những người góp phần làm nên Huế 25 ngày đêm anh dũng kiên cường.
Danh tiếng của 11 cô gái sông Hương được nhân dân cả nước và bạn bè quốc tế ngưỡng mộ.
Họ đã làm nên chiến công hiển hách, xứng đáng với truyền thống vẻ vang của người phụ nữ Việt Nam.
Được Bác Hồ gửi thư khen ngợi.
Với truyền thống uống nước nhớ nguồn, được sự thống nhất của Thường trực Tỉnh ủy Thừa Thiên Huế.
Hội Liên hiệp Phụ nữ.
Tỉnh đã kêu gọi sự ủng hộ, quyên góp của các ngành chức năng trên địa bàn toàn tỉnh.
Với số tiền trên 2,8 tỷ đồng để xây dựng tượng đài 11 cô gái sông Hương.
Bia chiến công 11 cô gái sông Hương anh hùng xây dựng trên diện tích 2.700 m hai.
Công trình hoàn thành có ý nghĩa nhân văn sâu sắc, là tình cảm, ý nguyện.
Sự tri ân lớn lao của phụ nữ Thừa Thiên Huế hôm nay với các thế hệ phụ nữ đi trước.